Đáng chú ý là chiều ngày hôm nay, cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son đã nhận tội.
Tại phiên tòa, bị cáo Lê Nam Trà, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Mobile Phone và bị cáo Cao Duy Hải, cựu tổng giám đốc Mobile Phone cho biết.
Việc định giá tài sản của AVG được Bộ Thông tin và Truyền thông giao cho Mobile Phone là đầu mối thực hiện.
Bị cáo Trà thừa nhận khi thực hiện dự án, ban lãnh đạo Mobile Phone biết rõ tình hình tài chính của AVG yếu kém.
Kinh doanh thua lỗ kéo dài, nợ vay lớn, giá mua cổ phần cao hơn so với giá trị của AVG thể hiện trên sổ sách kế toán.
Đồng thời, các cựu phó tổng giám đốc Mobile Phone cũng đều thừa nhận có trách nhiệm liên quan cùng ban giám đốc Mobile Phone.
Đối với những sai phạm trong việc thực hiện dự án này.
Bị cáo Son đề nghị hội đồng xét xử cho mình được khắc phục hậu quả về số tiền đã hưởng lợi trái pháp luật 3 triệu đô la Mỹ từ AVG như cáo trạng đã xác định.
Đồng thời, bị cáo Son cũng thừa nhận có sai phạm thương vụ Tổng công ty Viễn thông.
Mobile Phone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Đáng chú ý, bị cáo Son thừa nhận trong việc chỉ đạo bị cáo Trương Minh Tuấn, bị cáo Lê Nam Trà khi ký các văn bản có liên quan trong thương vụ mua bán.
Kết thúc phần trình bày, bị cáo Son đề nghị hội đồng xét xử xem xét, cân nhắc những ý kiến của bị cáo để xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo và các bị cáo khác trong vụ án này.
Phiên tòa nghỉ một ngày và tiếp tục xét xử vào ngày 20 tháng 12.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Sơn La.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã thi hành các quyết định lệnh khởi tố, bắt bổ sung một số đối tượng về tội đưa hối lộ và tội nhận hối lộ.
Khởi tố bổ sung đối với các bị can Nguyễn Thị Hồng Nga, nguyên cán bộ phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La và Cầm Thị Bun Sọn, nguyên Phó trưởng phòng Chính trị, Tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo về tội nhận hối lộ.
Đồng thời thay đổi biện pháp ngăn chặn, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Cầm Thị Bun Sọn, trước đó đã được tại ngoại.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Văn Điện là cán bộ trường tiểu học Triềng Cơi, thành phố Sơn La.
Hoàng Thị Thành là Chủ tịch Hội Nông dân huyện Quỳnh Nhai. Cả hai đều bị khởi tố về tội đưa hối lộ. Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy trái phép xuyên quốc gia vào Việt Nam vừa bị công an tỉnh Bắc Giang phát hiện triệt phá.
Trước đó tại khách sạn Mường Thanh, thành phố Bắc Giang, tổ công tác của phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang bắt quả tang đối tượng Phạm Hồng Quý.
Chú huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, đang vận chuyển 12 bánh heroin và 4.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Đối tượng Quý khai nhận trước đó đã vượt biên trái phép sang nước Lào để mua số ma túy trên rồi mang về Nghệ An cất giấu, chờ cơ hội để vận chuyển đi tiêu thụ.
Cùng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, hai đối tượng Đào Thị Bốn và Đào Văn Tứ cùng chú tỉnh Hưng Yên vừa bị công an tỉnh Hà Nam tạm giữ.
tại hiện trường cơ quan công an thu giữ một bóng
Giữ một bọc ni lông màu đen bên trong chứa hai bánh heroin có tổng khối lượng hơn 600 gram, một xe máy, hai điện thoại di động, hơn 3 triệu đồng và một số vật chứng liên quan.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành.